Trong các trận đấu của đội tuyển Việt Nam, chúng ta thường gặp những hình ảnh cuồng nhiệt tràn đầy cảm xúc trên khán đài.
Ở đó luôn có sự góp mặt của một cổ động viên đầy lửa đam mê với trái bóng.
Ông được người hâm mộ đặt biệt danh với tên gọi là Tuấn Trâu Vàng.
Bởi những câu chuyện đầy thú vị xuất phát từ tình yêu bỏng cháy với trái bóng tròn.
Suốt hàng chục năm qua, ông Tuấn luôn có mặt tại những trận đấu quan trọng của đội tuyển Việt Nam.
Từ Indonesia, Hàn Quốc hay xa hơn thế để cùng hàng vạn người hâm mộ.
Truyền đi ngọn lửa khích lệ, cổ vũ tinh thần của đội tuyển bóng đá Việt Nam trong mỗi trận đấu.
Bóng đá là cái niềm đam mê từ nhỏ rồi.
Thế khi mình ở lực lượng vũ trang mình về thì mình có điều kiện hơn.
Vì vậy mà tất cả những đồng lương hưu mà quân đội dành cho mình từ xưa đến nay.
Lựa chọn cho bóng đá.
Thì những năm tháng gần đây thì mình có điều kiện.
Là theo chân đội tuyển một cách nó thường xuyên, liên tục.
Và đôi thuyền đi đâu thì mình cố gắng mình đi theo đấy.
Chỉ còn một ngày nữa, trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia.
Trong bảng A, AFF Suzuki Cup 2018 sẽ diễn ra trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Hòa cùng nhịp đập của hàng triệu trái tim cổ động viên Việt Nam.
Ông Tuấn cùng những người bạn của mình đang gấp rút lên kế hoạch.
Để đến sân vận động Mỹ Đình cổ vũ.
Kế hoạch thì thường.
Thì những cái trước cái trận đấu, trước khi ra sân ấy.
Thì anh em hay tụ tập ở nhà tôi.
Có hai ở miền Nam rồi các tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh.
Rồi là các anh tụ tập ở đây, Hưng Yên tụ tập ở đây hết.
Sau đó thì khoảng 2 giờ thì các anh tập trung xe ô tô ở đây.
Thì sẽ đi diễu hành quanh một số phố cổ.
Chúng tôi là những cổ động viên trung thành của đội tuyển.
Và đồng hành cùng các bạn. Các bạn tin rằng trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Thì chúng tôi cũng sẽ cổ vũ hết mình cho các bạn.
Đội tuyển Việt Nam cố lên, Việt Nam chiến thắng, Việt Nam vô địch.
Cùng những mong muốn của ông Tuấn và cổ động viên dành cho đội tuyển bóng đá Việt Nam.
Chúng ta tin rằng đội tuyển Việt Nam sẽ giành chiến thắng.
Đó là món quà ý nghĩa nhất đáp lại tình yêu bất tận của người hâm mộ.